Ngày hôm qua, Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo lực lượng nước này đã bắn hạ hàng chục thiết bị bay không người lái và tên lửa do lực lượng Houthi ở Yemen thực hiện nhắm vào các tàu thương mại di chuyển ở Biển Đỏ.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ, trong quãng thời gian 10 giờ, quân đội Mỹ đã bắn hạ 12 thiết bị bay không người lái, 3 tên lửa đạn đạo chống hạm và 2 tên lửa đối đất.
Thông báo cho biết không ghi nhận thương vong và thiệt hại trong các vụ tấn công này.
Cùng ngày, Houthi tuyên bố đã tiến hành tấn công tên lửa nhằm vào một tàu thương mại trên Biển Đỏ và một vụ tấn công bằng thiết bị bay không người lái nhằm vào khu vực miền nam của Israel.
Quân đội Israel cho biết đã đánh chặn vụ tấn công này.
Theo Lầu Năm Góc, kể từ khi xung đột ở Gaza bùng phát, lực lượng Houthi đã tiến hành hơn 100 vụ tấn công tàu bằng thiết bị bay không người lái và tên lửa, nhắm vào 10 tàu thương mại liên quan đến 35 quốc gia di chuyển trên Biển Đỏ.
Biển Đỏ là tuyến đường vận tải đường biển quan trọng của thế giới, với 12% lưu lượng hàng hóa thế giới lưu chuyển qua đây.